Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang phát triển mạnh mẽ trên thế giới và ảnh hưởng trực tiếp tới Việt Nam.
Đây là cơ hội đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Tuy nhiên, việc thiếu hụt nguồn nhân lực chất lượng cao là vấn đề thách thức đang đặt ra đối với Việt Nam trước cuộc cách mạng này.
Ngày 16 tháng 8 tại thành phố Hồ Chí Minh, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp đã tổ chức hội thảo lấy ý kiến góp ý dự thảo.
Đề án thí điểm đào tạo, đào tạo lại người lao động đáp ứng yêu cầu của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Tại hội thảo, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp đã giới thiệu về mục tiêu thực hiện đề án là hướng tới hoàn thiện cơ chế.
Chính sách nhằm tạo hành lang pháp lý cho việc triển khai các mô hình đào tạo, đào tạo lại người lao động.
Đào tạo, đào tạo lại nhằm nâng cao chất lượng cho ít nhất 20 ngành nghề ở trình độ cao đẳng và trung cấp.
Tổng số người được đào tạo là 4.800 người.
Chuyển đổi việc làm cho lao động là đối tượng chịu tác động của cách mạng công nghiệp 4.
Trong gần 100 doanh nghiệp, tương đương ít nhất 20.000 lượt người lao động.
Thời gian đào tạo lại dưới một năm. Đề án này có lộ trình thực hiện từ 2019 đến 2020.
Bộ Lao động và Thương binh Xã hội là bộ chủ trì thực hiện, phối hợp cùng các bộ giáo dục và đào tạo.
Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Tài chính.
Những nội dung trong dự thảo sẽ được các cơ sở giáo dục nghề nghiệp, doanh nghiệp tại khu vực phía Nam góp ý.
Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp sẽ tổng hợp trình Thủ tướng Chính phủ trong tháng 9 năm 2019.